Ngày 14 tháng 9, tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới vùng Đông Nam Bộ và đồng bằng sông Cửu Long.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã tới tham dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đề nghị từng địa phương rà soát lại, so sánh với các địa phương khác để phát huy kết quả làm được.
Khắc phục những tồn đọng, từ đó đưa ra được phương hướng phù hợp với địa phương mình trong giai đoạn tiếp theo.
Đặc biệt, các địa phương phải phát huy tốt quan điểm lấy người dân làm chủ thể, nhưng không được huy động sức dân quá sức mà phải trên tinh thần tự nguyện, hợp lòng dân.
Theo báo cáo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sau 10 năm triển khai xây dựng nông thôn mới, cả hai vùng Đông Nam Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long đã có 874 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Đơn vị cấp huyện đã được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn hoặc hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Có 7 trên 19 tỉnh đã đạt vượt mục tiêu xã nông thôn mới được Thủ tướng Chính phủ giao.